Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào đêm nay ngày 10 tháng 11, dự kiến cơn bão số 6 sẽ đổ bộ vào các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Hiện tại Bộ Chỉ huy Quân sự Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên đang tích cực triển khai các biện pháp để ứng phó với cơn bão số 6.
Để giảm thiểu tối đa thiệt hại của bão số 6, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo địa phương và lực lượng cứu hộ.
Phát huy trách nhiệm ở mức độ cao nhất, chủ động sơ tán, cưỡng chế di rời ngư dân cùng lồng bè, tàu thuyền về nơi trú ẩn an toàn.
Không nên tiếc của mà ảnh hưởng đến tính mạng, đặc biệt là tại thị xã Sông Cầu, giáp ranh với tỉnh Bình Định, nơi có 3.070 hộ nuôi tôm hùm và cá biển lớn nhất của tỉnh Phú Yên.
Về lồng bè nuôi trồng thủy sản thì hiện nay là đấy là một vấn đề lớn mà chúng tôi đang tập trung quan tâm.
Thứ nhất là tài sản quá lớn của bà con ở đó nên khiến bà con sẽ rất là khó mà dứt bỏ để vào bờ.
Tuy nhiên chúng tôi đã có chỉ đạo phương án mà phải cưỡng chế để mà đưa tất cả người dân phải vào bờ trước 12 giờ trưa mai để bảo đảm tính mạng an toàn bà con.
Và hiện nay thì một số bà con đã có ý thức trong việc bảo vệ tài sản của mình và di dời theo yêu cầu của chính quyền.
Vì vậy đã cho họ giăng néo lồng bè cũng như là cho đánh chìm các lồng bè.
Tại vùng sung yếu của triều cường thôn Hòa An, xã Xuân Hòa, thị xã Sông Cầu.
Nhiều ngày qua, triều cường, sóng biển liên tục đánh úp vào nhà 21 hộ dân với 80 nhân khẩu.
Ngoài việc huy động 6.200 người tham gia ứng cứu, đối phó với bão.
Tỉnh Phú Yên đã phát lệnh cấm biển từ 7 giờ sáng ngày 9 tháng 11 và cho học sinh nghỉ học từ ngày 11 tháng 11.
Đồng thời chỉ đạo các địa phương, cơ quan, đơn vị tập trung hướng dẫn, kêu gọi người dân chẳng chống nhà cửa.
Người và tàu thuyền vào nơi tránh trú, neo đậu an toàn.
Tuyệt đối không để người dân, học sinh qua lại vùng nước sâu và vùng có nguy cơ sạt lở.